Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Kính thưa quý vị, lực lượng tham mưu công an các tỉnh, thành phố khu vực Tây Nam Bộ.
Tổ chức họp mặt kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng tham mưu công an nhân dân.
Tại Công an thành phố Cần Thơ.
Đây là hoạt động thường niên được Công an 13 tỉnh thành phố duy trì nhiều năm nay.
Nhằm tạo điều kiện giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, tăng cường sự đoàn kết gắn bó.
Giữa lực lượng tham mưu công an các tỉnh thành phố trong khu vực.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã cùng ôn lại 78 năm truyền thống lực lượng tham mưu Công an Nhân dân.
Nói chung, lực lượng tham mưu công an các tỉnh, thành phố khu vực Tây Nam Bộ nói riêng.
Phóng sự về những thành tích, hoạt động nổi bật của 13 đơn vị đạt được trong năm 2022.
Những kết quả đó cho thấy dù ở bất cứ giai đoạn, hoàn cảnh lịch sử nào, cán bộ.
Chiến sĩ lực lượng tham mưu vẫn luôn đoàn kết, vượt qua khó khăn, thử thách.
Nêu cao tinh thần cách mạng, luôn trung thành, tận tụy, mưu trí, sáng tạo, trách nhiệm, bám sát nhiệm vụ.
Trong chuỗi hoạt động kỷ niệm ngày truyền thống lực lượng tham mưu Công an Nhân dân.
Các đại biểu còn tham gia nhiều hoạt động như viếng và dâng hương tưởng niệm tại đền thờ các vua hùng.
Nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà truyền thống lực lượng Công an Cần Thơ.
Giao lưu văn nghệ, tham gia các trò chơi dân gian tại khu du lịch Ông Đề, xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền.
Tặng quà cho gia đình chính sách và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn hậu Covid-19.
Trao đổi, học tập và chia sẻ kinh nghiệm thực tế công tác.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai năm 2024.
Sơ kết quý 1 năm 2024 của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo 138 trên TB.
Và sơ kết một năm thực hiện kế hoạch tổ chức các hoạt động.
Vận động người dân tham gia bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu biểu dương thành tích.
Mà Công an Tp Hcm đã đạt được trong năm 2023 và quý 1 năm 2024.
Việc thực hiện các giải pháp phòng ngừa tội phạm có sự chuyển biến rõ nét.
Góp phần thực hiện chiến thắng nhiệm vụ phục hồi, phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Đáng chú ý, việc huy động các tầng lớp nhân dân tham gia bóc xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Góp phần đấu tranh với tội phạm liên quan tín dụng đen, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chỉnh trang, phối hợp địa bàn giáp tranh kiểm tra ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Đấu tranh triệt phá băng nhóm về trật tự xã hội, ma túy.
Công an tp Hcm cùng công an các quận, huyện, đặc biệt lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã kéo giảm tội phạm đường phố như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Ngô Minh Châu đề nghị tiếp tục đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Không để tội phạm hoạt động gây bức xúc dư luận xã hội, tập trung làm tốt việc quản lý người nghiện.
Người sử dụng trái phép chất ma túy, người thuộc diện quản lý sau cai nghiện, thanh thiếu niên bỏ học.
Không nghề nghiệp để cắt giảm nguồn cầu.
Tại hội nghị, Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Tình hình phạm pháp hình sự đã được kéo giảm, tội phạm đường phố cơ bản được kiềm chế.
Quý 1 năm 2024, tội phạm đường phố giảm gần 13%, tương đương 99 vụ.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 695 vụ, đã điều tra khám phá 495 vụ, gần 72%.
Với phương châm phòng ngừa là chính, phòng cảnh sát hình sự chủ động đề ra chỉ tiêu bắt buộc.
Quyết tâm khám phá 100% án cướp, cướp giật, khám phá trên 75% án trộm cắp.
Xác định rõ quan điểm kéo giảm tội phạm đường phố là mục tiêu quan trọng.
Quán triệt với khẩu hiệu quyết tâm, một vụ cướp giật tài sản là một vụ trọng án.
Ngày 19 tháng 4, mạng xã hội lan truyền đoạn video ghi lại cảnh ô tô màu trắng chạy trên đường.
Võ Chí Công, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh thì bất ngờ rẽ phải gây tai nạn với xe máy rồi rời khỏi hiện trường.
Trước đó, trên mạng lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh ô tô màu trắng.
Đang chạy tốc độ cao, đến một giao lộ thì chiếc ô tô không giảm tốc mà bất ngờ chuyển hướng.
Ép ngã chiếc xe máy chạy cùng chiều bên phải. Vụ việc làm hai người trên xe máy ngã xuống đường.
Bị thương nhẹ, các phương tiện phía sau kịp thời né tránh, tuy nhiên chiếc ô tô gây tai nạn.
Rời khỏi hiện trường. Qua xác minh, vụ việc xảy ra lúc 14 h ngày 16 tháng 4 tại giao lộ Võ Chí Công.
Đường dẫn cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây. Thời điểm xảy ra vụ việc, chiếc ô tô chạy hướng.
Từ quận 7 đi thành phố Thủ Đức, đến đường dẫn cao tốc thì ô tô bất ngờ rẽ ép ngã xe máy.
Gây tai nạn giao thông rồi rời khỏi hiện trường. Cùng ngày, đại diện đội cảnh sát giao thông.
Cát Lái cho biết, đơn vị đã nắm được vụ việc và đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Trích xuất camera an ninh để mời những người liên quan lên làm việc xử lý theo quy định.
Bước đầu cảnh sát giao thông đã xác định được chủ ô tô nói trên và đang tiến hành mời lên làm việc.
Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải, Sở Thông tin và Truyền thông về việc phối hợp xử lý các đối tượng lợi dụng.
Danh nghĩa của hội này để lừa đảo.
Theo phản ánh từ người dân, trên chuyến xe buýt đi từ bến xe Củ Chi đến Tây Ninh xuất hiện.
Hai thanh niên giới thiệu với hành khách những phiếu khám chữa bệnh miễn phí.
Dưới danh nghĩa Hội Chữ thập đỏ tp hcm, các đối tượng này rao người nào cần sử dụng.
Phiếu chữa bệnh thì mua với số tiền 2.000 đồng. Khi mua những phiếu trên.
Họ lấy thêm tiền cá nhân từ 50 đồng đến 200 đồng để mua những vị thuốc không rõ nguồn gốc.
Sau khi các đối tượng xuống xe buýt, người dân mới phát hiện bị lừa gạt.
Nhận thấy đây là một trong những trường hợp mạo danh hội chữ thập đỏ thành phố để lừa đảo trục lợi.
Đơn vị đề nghị ban giám đốc công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải, Sở Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp xử lý theo chức năng thẩm quyền, không để các tình trạng nêu trên trong tương lai tái diễn.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự xã hội và uy tín hình ảnh của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam nói chung.
Hội Chữ thập đỏ tp hcm nói riêng.
Từ kinh nghiệm trong việc triển khai thí điểm công tác 5S tại năm khoa phòng của bệnh viện.
Đến nay thì tất cả các khoa phòng ban trung tâm của Bệnh viện 30 Tháng 4 Bộ Công an.
Đã đưa công tác 5S trở thành hoạt động thường niên, tạo nên sự chuyển biến mạnh mẽ theo hướng xanh.
Sạch đẹp, góp phần giảm nhiễm khuẩn, thay đổi bộ mặt bệnh viện với những thành quả đáng khích lệ.
Và trong những lợi ích cho người bệnh và cả cán bộ nhân viên y tế, việc thực hiện công tác 5S.
Được ban giám đốc Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đặc biệt quan tâm.
Cũng giống như tất cả các lĩnh vực khác, khoa vi sinh luôn luôn cần nâng cao chất lượng và giảm tối đa sự lãng phí.
Việc áp dụng công tác 5S là biện pháp tốt nhất để đạt được mục tiêu này.
Đây có thể coi là bước đầu tiên trong cải tiến quy trình liên tục.
Đồng thời bắt đầu loại bỏ các lãng phí để tối ưu hóa khu vực xét nghiệm.
Từ khi áp dụng 5S, khuôn viên khoa vi sinh Bệnh viện 30 tháng 4 đã có sự khởi sắc đáng kể.
Môi trường làm việc thoải mái và an toàn cho nhân viên phòng xét nghiệm.
Bên cạnh đó, công tác sắp xếp và phân chia công việc khoa học hơn.
Tránh lãng phí thời gian và công sức của nhân viên xét nghiệm.
Điều này giúp giảm bớt các sai sót trong quá trình thực hiện xét nghiệm.
Mang đến cho bệnh nhân một kết quả xét nghiệm nhanh chóng và chính xác.
Vi sinh thì làm môi trường và có lây nhiễm.
Cho nên là cái đảm bảo 5S thì nó đảm bảo được về an toàn sinh học.
Khoa vi sinh cũng đang làm hồ sơ công bố lại về cái phòng xét nghiệm đạt chuẩn an toàn sinh học cấp 2.
Nó phải đảm bảo được cái yêu cầu về 5S.
Thì trong đó thì là cái tầm quan trọng chúng tôi sẽ thấy được cái lợi ích và đảm bảo an toàn sinh học.
Đảm bảo tiến tới là cái sau cùng là cái an ninh sinh học.
Vì nó là nguồn lây nhiễm rất là cao.
Đối với chính bản thân mình, đối với nhân viên y tế và đối với lại ra môi trường xung quanh người bệnh và ra cộng đồng.
Khoa phẫu thuật gây mê, khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Là một trong những đơn vị tiên phong trong thực hiện công tác 5S tại Bệnh viện 30 Tháng 4.
Dù mới được đưa vào triển khai 5S từ năm 2023.
Nhưng bước đầu khoa đã có những cải thiện rõ rệt trong ý thức, hành động.
Cũng như môi trường làm việc an toàn, sạch sẽ và thoải mái cho nhân viên.
Đối với lĩnh vực gây mê hồi sức, nơi thực hiện các phẫu thuật và thủ thuật theo các chương trình và cấp cứu.
Đảm nhiệm công tác hồi sức tích cực, công tác 5S càng có ý nghĩa quan trọng đối với nhân viên y tế.
Bởi không chấp nhận xảy ra bất kỳ sai sót nào có ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh.
Trước khi khởi động 5S thì cũng thấy rất là ngổn ngang.
Bởi vì nó quá nhiều hạng mục, quá nhiều việc đối với phòng mổ.
Vì nó rất là nhiều bộ phận và nhiều khu vực.
Thì để mà sắp xếp được cái đó thì cũng rất là khó.
Và lúc đầu thì cũng khó khăn ở cái chỗ là hội tụ được anh em, ai cũng đồng lòng cái chuyện đó.
Rồi sau khi khoa phòng ra cái kế hoạch thì cũng ngồi lại các bộ phận.
Lãnh đạo khoa với các bộ phận để thống nhất, để mình làm sao đấy tạo cho anh em có một cái hứng thú.
Động lực và làm cho người ta thấy được cái hiệu quả của cái 5S.
Xây dựng bệnh viện 5S không chỉ góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Giảm nhiễm khuẩn bệnh viện.
Mà còn tác động tích cực tới tâm lý người bệnh, người nhà bệnh nhân và cán bộ y tế.
Với mục tiêu 100% khoa phòng ban, trung tâm thực hiện công tác 5S.
Không khí ngày hội 5S của Bệnh viện 30 Tháng 4 đã và đang lan tỏa đến khắp nơi trong bệnh viện.
Tạo nên một môi trường làm việc ngày càng chuyên nghiệp, xanh, sạch, khoa học và hiệu quả.
Cái khó nhất của cái công tác thực hiện 5S đó là phải được sự quyết tâm của tất cả từng cá nhân.
tại vì cái công tác năm s này không phải là một người làm

Có sự đồng lòng quyết tâm của tất cả mọi người cùng chung tay cùng làm.
Tôi mong muốn là cái kế hoạch 5S này sẽ lan tỏa đến tất cả các khoa phòng khác.
Không chỉ riêng khoa nội thần kinh mà tất cả các khoa phòng khác.
Chúng tôi sẽ thực hiện 5S tốt để nâng cao chất lượng bệnh viện.
Nâng cao công tác chăm sóc điều trị cho người bệnh.
Là một trong những bệnh viện đầu ngành của y tế Công an Nhân dân những năm qua.
Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an luôn luôn xác định nhiệm vụ chính trị quan trọng nhất.
Là bảo vệ sức khỏe cho cán bộ, chiến sĩ và đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Chính vì vậy, ban giám đốc bệnh viện luôn quyết tâm nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Trong đó, công tác 5S chính là một trong những hoạt động giúp bệnh viện đổi mới phong cách.
thái độ phục vụ, sự chuyên nghiệp, hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Xứng đáng là bệnh viện kiểu mẫu, hiện đại, góp phần tô thắm những chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Xe về với tỉnh biên giới Tây Ninh, đoàn công tác phụ nữ công an thành phố Hồ Chí Minh lại háo hức rộn ràng.
Với hành trình yêu thương về thăm căn cứ Trung ương Cục miền Nam, nơi của những cảm xúc lắng đọng.
Cùng với những ký ức hào hùng về một thời chiến đấu oanh liệt của cha anh.
Điểm đến đầu tiên của hành trình là Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Tân Biên, đồi 82.
Và tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đoàn dâng lên các anh hùng liệt sĩ những đóa hoa tươi thắm, tưởng nhớ công ơn của các thế hệ cha anh.
Những người đã dâng hiến máu xương để gìn giữ độc lập, hòa bình cho dân tộc.
Vẫn trong niềm tự hào và cảm xúc ấy, đoàn tiếp tục dâng hương dâng hoa trước tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và Bộ trưởng Phạm Hùng trong khuôn viên di tích căn cứ Trung ương Cục miền Nam.
Tưởng nhớ lịch sử hào hùng của dân tộc, cán bộ chiến sĩ công an thành phố nguyện ra sức phấn đấu.
Rèn luyện và tiếp nối truyền thống của cha anh.
Đây là chuyến đi rất có ý nghĩa và để lại rất nhiều cảm xúc tự hào.
Giúp chúng tôi hiểu hơn về sự hy sinh, công lao to lớn của các thế hệ cha ông đi trước.
Từ đó chúng tôi cố gắng phấn đấu cống hiến nhiều hơn nữa.
Không ngại khó khăn gian khổ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục hành trình nghĩa tình biên giới, đoàn đã đến với bà con và các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Chia sẻ với những vất vả của người dân vùng biên giới, đoàn công tác đã trao 50 phần quà.
Gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu như mì gói, nước tương, dầu ăn và tiền mặt.
Đồng thời trao tặng 50 phần quà cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp đầu năm học mới gồm tập vở, sữa, bánh kẹo.
Chúng tôi không khỏi xót xa khi được biết hoàn cảnh của cụ ông Trần Văn Hiệp.
Năm nay ông đã 84 tuổi, đau yếu bệnh tật nhưng ông là chỗ dựa tinh thần cho cả ba người cháu ngoại.
Trong đó, cháu út bị bại não, cháu lớn phải gác lại những mơ ước đến trường để đi làm kiếm tiền.
Chăm sóc ông ngoại và các em, để người em giữa được đến trường viết tiếp ước mơ của chính mình.
Nhận những lời thăm hỏi, động viên ân cần cùng những phần quà thiết thực.
Kịp thời, đong đầy ân tình của người chiến sĩ công an thành phố mang tên Bác.
Người dân đã không nén được xúc động.
Phụ nữ công an thành phố Hồ Chí Minh quan tâm để chia sớt cho mình có sống hàng ngày.
Mình cũng rất là.
Thấy cũng có cái vui để chúc các cô các chú.
Để được có dồi dào sức khỏe để đi làm tiếp nữa.
Con đến đây để nhận quà của các cô chú công an Hồ Chí Minh. Con nhận quà của.
Các cô chú rất là vui.
Con cảm ơn, con hứa các cô chú con sẽ ngoan và học giỏi.
Biên cương Tổ quốc là nơi thiêng liêng.
Bảo vệ, xây dựng biên cương là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Những hoạt động việc làm ý nghĩa trên những địa bàn biên cương.
Phần nào tiếp thêm niềm tự hào, tình yêu quê hương, Tổ quốc.
Để từ đó, mỗi hội viên phụ nữ công an thành phố.
Trong việc chung tay xây dựng và bảo vệ biên cương.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm trong việc chung tay vào công tác an sinh xã hội.
Chăm lo người dân và thanh thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Các gia đình chính sách của các khu vực vùng biên.
Quý vị vừa xem xong bản tin nhịp sống 24.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị trở lại trường quay tại Hà Nội.
Để tiếp tục theo dõi bản tin.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Khởi tố Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Phạm Thái Hà.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Phản bác các báo cáo sai lệch, thiếu khách quan của một số tổ chức nước ngoài.
Về vấn đề nhân quyền tại Việt Nam.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sáng nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Ngày 21 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi theo quy định tại khoản 4.
Điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Và ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh quyết định này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Tại nhà máy xi măng Yên Bái trên địa bàn thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Vừa xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ ngày hôm nay, trong quá trình sửa chữa dây chuyền nghiền đá ở nhà máy xi măng.
Thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái đã xảy ra sự cố khiến 7 người tử vong và 3 người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt tại nhà máy xi măng này, khẩn trương đưa người bị thương đi cấp cứu.
Tiến hành phong tỏa hiện trường, khám nghiệm để phục vụ công tác điều tra.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được danh tính của 7 người tử vong đều trú tại huyện Yên Bình.
Trong ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, có một người chưa xác định được danh tính.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở lại phiên phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thị Hiền, 49 tuổi.
Là mẹ của nữ sinh giao gà tại Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa lần này, trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa khi chủ tọa kiểm tra căn cước.
Bị cáo Trần Thị Hiền đã bật khóc nức nở khi được hỏi về con gái Cao Mỹ Duyên.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Hiền khẳng định bị oan.
Nguyên đơn kháng cáo.
Về nội dung kháng cáo, do sức khỏe yếu, bị cáo Hiền nhờ các luật sư trình bày.
Trong đơn, bị cáo Hiền cho rằng vụ án được tố giác bởi chính những kẻ đã sát hại con gái mình là không khách quan, vu oan, đổ tội để biện minh giảm nhẹ tội cho họ.
Nữ bị cáo cho rằng sau khi con gái Cao Mỹ Duyên bị phát hiện tử vong nhưng 9 ngày sau, Toán, Công, Hùng mới bị bắt giữ.
Những người này đã có thời gian bàn bạc trao đổi với nhau, nhận dạng bà Hiền để tạo dựng lời khai gian dối.
Bị cáo Hiền khẳng định không quen biết, vay nợ tiền, không buôn bán ma túy với Toán, Công hay Hùng.
Theo kế hoạch, ngày mai 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ tổ chức xét xử vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Ba bị cáo cùng bị truy tố về tội danh trên gồm Trần Quý Thanh, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát, hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4 dưới sự điều hành của thẩm phán Huỳnh Văn Trực.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Quý Thanh cùng con gái bị cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Vụ án có 4 cá nhân được xác định là bị hại, gồm các ông bà Đặng Thị Kim Oanh, Nguyễn Văn Trung, Lâm Sơn Hoàng và Nguyễn Huy Đông.
Năm cá nhân khác được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ có liên quan.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm tàng trữ lưu hành tiền giả liên tỉnh, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan và thu giữ số tiền giả đặc biệt lớn.
Đầu tháng 3, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang tiếp nhận hồ sơ từ Công an huyện Vị Thủy về việc có hai thanh niên đến một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn mua hàng trả bằng tiền, nghi là tiền giả.
Bị hại không cung cấp được đặc điểm nhận dạng của đối tượng nên quá trình điều tra xác minh.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đặc điểm mà bị hại cung cấp, từ các kết quả bị hại cung cấp thì chúng tôi đối chiếu với thủ đoạn hoạt động lưu hành tiền giả của các đối tượng nhắm đến là các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ, người lớn tuổi. Thời gian hoạt động là vào sáng sớm và chiều muộn.
Căn cứ vào kết luận giám định tờ tiền mà bị hại cung cấp xác định đó là tiền giả.
Từ đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo phòng, tham mưu ban giám đốc công an tỉnh, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ có liên quan phối hợp để điều tra xác minh làm rõ.
Qua xác minh và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chưa đầy 24 giờ đồng hồ, cơ quan điều tra xác định được hai thanh niên sử dụng tiền giả mua hàng là Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007 cùng trú ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đây là hai đối tượng có liên quan nhóm tội phạm về tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ Đức Anh và Nhất Ý.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở đối với Trần Thẩm Linh sinh năm 2000 tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng, cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến hành vi làm tiền giả.
Qua đấu tranh bước đầu Linh khai nhận.
Tiền giả từ tháng 1 năm 2024, sau đó đăng bán trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng tiền thật, lấy 4 triệu đồng tiền giả và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng cho một số đối tượng, trong đó có Hoàng Đức Anh và Cao Nhất Ý.
Trong quá trình em thực hiện hành vi phạm pháp thì cũng có những hành vi là che giấu cái tính chất phạm pháp của mình, nhưng mà cũng không nghĩ rằng là cơ quan chức năng có thể tìm ra và bắt nhanh gì.
Từ trước đến nay thì công an tỉnh Hậu Giang và cũng một số các tỉnh lân cận chúng ta, đa số là chúng ta.

Chậm thì đối tượng sẽ tiêu thụ được tiền giả, sẽ không chỉ ở địa bàn Hậu Giang, không chỉ địa bàn Cà Mau, không chỉ địa bàn Kiên Giang mà nó có thể lan rộng ra rất nhiều tỉnh thành khác và nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cái tình hình tài chính tiền tệ cũng như là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người dân.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố, tạm giam Trần Thẩm Linh, Huỳnh Hoàng Đức Anh, Cao Nhất Ý.
Trong đó Linh bị khởi tố về tội làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả.
Anh và Ý bị khởi tố về tội lưu hành tiền giả.
Ngoài ra, Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an các tỉnh Tiền Giang, Cà Mau bắt khởi tố thêm 3 bị can để điều tra về các tội lưu hành, vận chuyển và tàng trữ tiền giả.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa kịp thời dập tắt đám cháy trong đêm, giải cứu thành công đôi vợ chồng lớn tuổi trong căn nhà khóa trái cửa.
Khoảng 21 giờ 58 phút đêm ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk nhận tin báo cháy tại căn nhà số 41 đường Phan Bội Châu, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngay lập tức, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã huy động 2 xe chữa cháy, một xe thang cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Qua trinh sát, lực lượng công an phát hiện đám cháy phát ra từ tầng trệt. Trong căn nhà có nhiều khói khí độc nên vợ chồng ông Nguyễn Bỉ, 68 tuổi và bà Nguyễn Thị Bảo Lợi, 67 tuổi là chủ nhà đã chạy lên tầng thượng.
Nhưng do lớn tuổi nên hai ông bà không sang được nhà bên cạnh để thoát xuống.
Ngay lập tức lực lượng chữa cháy cùng lúc đã sử dụng thiết bị chuyên nghiệp phá cửa để tiếp cận dập tắt đám cháy ở tầng trệt, đồng thời sử dụng xe thang giải cứu thành công hai vợ chồng chủ nhà từ tầng 4 xuống an toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 32 trong phiên làm việc sáng nay dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Trình bày tờ trình về dự án luật quy hoạch đô thị và nông thôn.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Thanh Nghị nhấn mạnh, việc ban hành luật quy hoạch đô thị và nông thôn là hết sức cần thiết. Đây sẽ là công cụ pháp lý có hiệu lực, hiệu quả cao, đồng bộ, thống nhất, điều chỉnh toàn diện các hoạt động quy hoạch đô thị và nông thôn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ môi trường, đảm bảo quốc phòng an ninh và hội nhập quốc tế, đồng thời thống nhất quy định pháp luật về quy hoạch tại khu vực đô thị và nông thôn trong một bộ luật, tạo thuận lợi trong tổ chức triển khai thực hiện và quản lý hiệu quả. Phát biểu về nội dung này,
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng dự án luật cần có sự rà soát để làm rõ, giải quyết mối quan hệ giữa đô thị hóa và xây dựng nông thôn mới, mối quan hệ giữa đô thị hóa và phát triển kinh tế đô thị, quy hoạch thích ứng với biến đổi khí hậu, tiêu chí tiêu chuẩn quy hoạch đô thị gắn với mật độ dân số và kết cấu hạ tầng để tính toán cân bằng phát triển đô thị theo chiều rộng và phát triển đô thị theo mô hình TOD, mô hình phát triển đô thị lấy giao thông công cộng làm trung tâm.
Tiêu chí thiết yếu trong quy hoạch đô thị, quy hoạch nông thôn, Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị rà soát để đảm bảo đồng bộ hệ thống pháp luật luật này với các luật liên quan.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện nghị quyết của Quốc hội về chính sách tài khóa tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật địa chất và khoáng sản.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường vừa gửi thông báo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc triệu tập kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Theo đó, kỳ họp thứ 7 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5 và dự kiến bế mạc vào ngày 28 tháng 6.
Quốc hội họp tập trung tại nhà Quốc hội và được tiến hành theo hai đợt.
Trong đó đợt 1 từ ngày 20 tháng 5 đến sáng ngày 8 tháng 6.
Đợt 2 từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 28 tháng 6.
Dự kiến tại kỳ họp thứ 7, Quốc hội sẽ xem xét 24 nội dung thuộc công tác lập pháp.
Sáu nội dung về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Đồng thời có 20 nhóm nội dung được các cơ quan gửi báo cáo để đại biểu Quốc hội tự nghiên cứu.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị chuyên đề bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá về tình hình, kết quả công tác bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Làm rõ những khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai, từ đó để ra các giải pháp, biện pháp để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
và bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những thành tích, kết quả của công an các đơn vị địa phương.
Đánh giá cao sự phối hợp thường xuyên, chặt chẽ của các bộ ngành, tổ chức chính trị xã hội, doanh nghiệp.
Hiệp hội với lực lượng công an trong thực hiện quyết định số 830 của Thủ tướng Chính phủ thời gian qua.
Mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp, ủng hộ, giúp đỡ trong thời gian tới.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt các nhiệm vụ, giải pháp đảm bảo pháp luật an ninh mạng.
Đẩy mạnh các mặt công tác phòng ngừa, bảo vệ trẻ em, ngăn chặn, đẩy lùi các thông tin xấu độc, gắn với chủ động chuẩn bị các điều kiện.
Đảm bảo tốt nhất các yêu cầu xác minh, truy vết đối tượng xâm hại trẻ em trên môi trường mạng, nâng cao kỹ năng điều tra thân thiện.
Tăng cường hợp tác quốc tế, tranh thủ kinh nghiệm, công nghệ, đào tạo, nâng cao năng lực cho lực lượng chức năng trong công tác bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Liên đoàn Taekwondo Cảnh sát Thế giới do ngài Bang Seung Ho, Chủ tịch Liên đoàn làm trưởng đoàn.
Buổi làm việc nhằm trao đổi thảo luận về ý tưởng tổ chức giải vô địch Taekwondo cảnh sát châu Á tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng đoàn công tác đến thăm và làm việc với Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Việc Liên đoàn Taekwondo Cảnh sát Thế giới thay đổi địa điểm tổ chức giải vô địch Taekwondo Cảnh sát châu Á từ Campuchia sang Việt Nam.
Cho thấy niềm tin của Liên đoàn Taekwondo Cảnh sát Thế giới và Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong phối hợp tổ chức các sự kiện thể thao quốc tế của liên đoàn.
Đồng chí Thứ trưởng tin tưởng rằng với sự ủng hộ của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Sự phối hợp chặt chẽ của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các liên đoàn hiệp hội thể thao quốc gia.
Thì việc tổ chức giải vô địch Taekwondo cảnh sát châu Á sẽ thành công tốt đẹp.
Đây cũng là một sự kiện trong chuỗi các sự kiện kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngài Ban Seong Ho cảm ơn đồng chí Thứ trưởng dành thời gian tiếp, vui mừng được phối hợp với Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân tổ chức giải đấu này.
Dự kiến giải đấu sẽ diễn ra vào cuối năm 2024 với khoảng 20 quốc gia tham dự, với số lượng hơn 1.000 người.
Do đó mong muốn nhận được sự quan tâm, ủng hộ của Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Tin tưởng hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ, tổ chức thành công giải vô địch Taekwondo Cảnh sát châu Á.
Ngày hôm nay tại huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, Ban chỉ đạo 799 thành phố Hải Phòng đã tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến.
Trong triển khai thực hiện mô hình phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, Cát Hải Nam An.
Dự hội nghị có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban chỉ đạo 799 Trung ương.
Mô hình Năm An được triển khai tại huyện Cát Hải từ năm 2022, gồm các tiêu chí an ninh trật tự, an toàn giao thông, an toàn phòng cháy chữa cháy.
An toàn các dịch vụ du lịch và an sinh xã hội.
Qua 2 năm triển khai thực hiện, mô hình Cát Hải Nam An đã phát huy hiệu quả trên cả năm tiêu chí, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng hình ảnh huyện Cát Hải ngày càng văn minh, an toàn, thân thiện và nghĩa tình.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và biểu dương những thành tích và kết quả của Ban chỉ đạo 799 thành phố Hải Phòng.
Huyện Cát Hải trong công tác xây dựng mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc và các cục nghiệp vụ Bộ Công an kiểm tra, đánh giá nghiêm túc, toàn diện hiệu quả của mô hình.
Từ đó tham mưu cho lãnh đạo bộ chỉ đạo nhân rộng mô hình tại các địa phương có biển trên cả nước.
Đồng thời, đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng chỉ đạo nhân rộng mô hình Nam An đến tất cả các quận, huyện để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trở thành phong trào thi đua hướng tới mục tiêu an toàn về an ninh trật tự.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân đã được Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an, Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng và Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải tặng nhiều bằng khen, giấy khen về những thành tích xuất sắc trong xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc Cát Hải Nam An.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 15 tháng 4, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo quốc tế công bố báo cáo quốc gia theo cơ chế rà soát định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4.
Tuy nhiên trước đó, trong quá trình chúng ta xây dựng báo cáo, một số tổ chức quốc tế đã có những nhận định sai lệch, thiếu khách quan, thiếu chính xác về tình hình nhân quyền tại Việt Nam cũng như việc Việt Nam thực thi các khuyến nghị theo cơ chế UPR.
Thực chất thì đây vẫn là những chiêu bài không hề có gì mới mẻ, nằm trong kế hoạch chống phá nhằm mục tiêu hạ thấp uy tín của Việt Nam ngay trước phiên đối thoại về báo cáo quốc gia UPR chu kỳ thứ tư tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 5 tại Geneva, Thụy Sĩ.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, biên tập viên Nam Hà sẽ có những phần trình bày cụ thể. Kính chào quý vị khán giả. Cơ chế rà soát định kỳ phổ quát, gọi tắt là UPR, là một trong những cơ chế quan trọng nhất của Hội đồng Nhân quyền, với nhiệm vụ rà soát tình hình nhân quyền tại tất cả các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc, qua đó thúc đẩy các nước thực hiện.

Tình hình nhân quyền tại Việt Nam. Báo cáo quốc gia UPR chu kỳ 4 của Việt Nam trình bày tổng thể việc bảo vệ và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực kể từ lần rà soát trước và rà soát một cách toàn diện việc thực hiện những khuyến nghị mà Việt Nam đã chấp thuận tại chu kỳ 3.
Trong số 241 khuyến nghị mà chúng ta chấp thuận thì Việt Nam đã thực hiện hoàn thành và có hiệu quả 209 khuyến nghị, đạt trên 86% và thực hiện một phần 30 khuyến nghị đạt trên 12%.
Trong đó chúng ta chỉ.
Còn có hai khuyến nghị sẽ xem xét thực hiện trong một thời gian thích hợp.
Và đặc biệt là Việt Nam là một trong những nước mà thực hiện cái xây dựng cái báo cáo giữ kỳ một cách tự nguyện, đã thể hiện rất rõ cái quan điểm của Việt Nam trong cái việc thực hiện cái nghĩa vụ của mình, cái trách nhiệm của mình là một cái thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Quá trình xây dựng báo cáo thì chúng ta cũng đã tiến hành tham vấn, lấy ý kiến của các bên liên quan, đặc biệt là các cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Do đó là báo cáo của chúng ta đảm bảo cái nguyên tắc.
Chúng ta vừa thực hiện một cách nghiêm túc, vừa đảm bảo tính minh bạch, tính hợp tác trong quá trình xây dựng báo cáo.
Chúng tôi đã tiến hành khoảng độ 6 cái hội thảo như vậy.
Tại mỗi hội thảo thì có khoảng độ 30 đến 40 đại diện của các tổ chức như tôi vừa đề cập, tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể quần chúng tham dự.
Và cũng có sự tham dự của đông đảo các đại sứ quán, các tổ chức quốc tế tại Việt Nam.
Các tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam để mà đóng góp cho các cái nội dung báo cáo này.
Thẳng thắn thừa nhận vẫn còn một số vấn đề hạn chế.
Nhưng rõ ràng trong bối cảnh tình hình thế giới có rất nhiều biến động như vừa qua.
Việt Nam đã nỗ lực vượt qua khó khăn để đảm bảo và thúc đẩy quyền con người.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch, các tổ chức thiếu thiện trí vẫn ra sức bóp méo, hướng lái dư luận và chống phá quyết liệt.
Họ hướng lái dư luận đối với các vụ án kinh tế can thiệp vào nội bộ Việt Nam.
Hay là khi chúng ta đưa ra cái đề án truyền thông về quyền con người.
Thì họ lại nói chúng ta là xây dựng cái đề án để mà tiêu tiền nhà nước.
Thương lái là đấy là những cái chiêu trò chúng ta chỉ làm hình ảnh cho đất nước chứ không phải là thực chất cho người dân.
Với nhiều nội dung sai sự thật, không được kiểm chứng, thiếu khách quan.
Báo cáo riêng của cơ quan Liên Hợp Quốc tại Việt Nam theo cơ chế UPR chu kỳ 4.
Đã không được xây dựng một cách minh bạch.
Tương xứng với thiện trí hợp tác và quá trình xây dựng báo cáo quốc gia của Việt Nam.
Một trong những nguyên tắc mang tính nền tảng của quan hệ quốc tế hiện đại.
Và được ghi nhận trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đó là nguyên tắc không can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia.
Và một trong những nguyên tắc cũng mang tính nền tảng của quan hệ giữa Việt Nam và các nước trên thế giới.
Đó là tôn trọng thể chế chính trị của nhau.
Và chính vì vậy thì tôi kiên quyết.
Bác bỏ những cái ý kiến, những đề xuất, những kiến nghị vi phạm những nguyên tắc này.
Chúng tôi lấy làm tiếc các cơ quan Liên Hợp Quốc ở Việt Nam.
Đã căn cứ vào những thông tin thiếu chính xác, không được kiểm chứng.
Để xây dựng một báo cáo mà thiếu sự tham vấn đối với Việt Nam.
Cái này nó đi ngược lại với cái quan điểm khi xây dựng một cái báo cáo.
Là phải công khai, minh bạch, bình đẳng.
Tham khảo ý kiến của nhiều tổ chức cá nhân.
Với đại diện một tổ chức đã hiện diện lâu dài và cũng có sự hợp tác lâu dài.
Với các ban bộ ngành địa phương ở Việt Nam đã có những nhận định sai lệch như vậy.
Còn ở hải ngoại, cách xa lãnh thổ Việt Nam, vẫn những chiêu bài cũ.
Không ít tổ chức của người Việt lưu vong cũng liên tục đưa ra những khuyến nghị lố bịch.
Tổ chức các cuộc họp báo, live stream, tung ra các thông tin phiến diện, bóp méo sự thật.
Cuối tháng 3, BPSOS.
Phỏng vấn kẻ được tung hô là nhà hoạt động nhân quyền để đề cập những vi phạm nhân quyền ở Việt Nam.
Chúng chỉ ra ba vấn đề chính là nạn buôn người, quyền tự do tôn giáo và quyền của người bản địa.
Trắng trợn hơn, vào tối 20 tháng 4, tổ chức khủng bố Việt Tân còn tổ chức hội luận kéo dài hơn một tiếng đồng hồ.
Xuyên tạc Việt Nam đàn áp nhân quyền, đàn áp tôn giáo, bắt bớ những người bất đồng chính kiến.
Và hạn chế quyền tự do ngôn luận của người dân thông qua việc kiểm duyệt thông tin trên mạng xã hội.
Cùng một lúc sẽ có nhiều tổ chức cá nhân đưa tin tuyên truyền chống Việt Nam về cùng một vấn đề.
Tập trung vào cùng một thời điểm.
Mục đích của họ đấy là nhằm tạo ra một cái tiếng nói đa chiều, nhằm xuyên tạc và chống Hòa Việt Nam.
Trên lĩnh vực dân chủ và nhân quyền.
Vẫn những trò lố, ngoan cố, không thừa nhận và liên tục chĩa mũi dùi xuyên tạc vấn đề nhân quyền ở Việt Nam.
Những chiêu bài cũ rích được chúng dùng đi dùng lại hết năm này qua năm khác.
Hòng phớt lờ những thành tựu mà Việt Nam đã được công nhận, đồng thời tiếp tục bôi nhọ.
Xuyên tạc các chủ trương chính sách của Đảng và nhà nước ta về nhân quyền.
Dù ai cũng biết không thể lấy nước nào làm hình mẫu để so sánh, đặt nước khác lên bàn cân.
những pháp và các văn bản quy hoạch pháp luật lấy con người làm trung tâm và hướng đến con người

Pháp luật, lấy con người làm trung tâm và hướng tới con người để hướng đến khát vọng của người dân được đảm bảo quyền sống, quyền tự do, quyền hưởng độc lập và cũng như thực hiện các cái quyền cơ bản. In the dimension.
Việt Nam đã có rất nhiều cải thiện về chính phủ điện tử, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho người dân nói chung.
Và đặc biệt là người khuyết tật. Họ có thể hòa nhập vào xã hội dễ dàng hơn trước.
Qua gần 40 năm đổi mới, thành tựu về quyền con người của Việt Nam đã có những bước phát triển hết sức vượt bậc.
Nhân dân trong nước và cộng đồng quốc tế đều ghi nhận.
Bằng chứng rõ nhất là hai lần Việt Nam được bầu vào thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Và với những dấu ấn rõ nét, Việt Nam tiếp tục tuyên bố tái ứng cử làm thành viên hội đồng này nhiệm kỳ.
Không chỉ thực thi, đảm bảo, thúc đẩy quyền con người ở trong nước một cách nghiêm túc, nhất quán, liên tục.
Việt Nam còn nỗ.
Lực góp phần quan trọng thúc đẩy bảo vệ quyền con người trên phạm vi toàn cầu.
Ở những vùng chiến sự bất ổn trên thế giới, sự hiện diện đầy kiêu hãnh của những chiến sĩ mũ nồi xanh Việt Nam.
Đã lan tỏa hình ảnh đẹp về một Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Khi mà chúng tôi ôm nhau như này, tôi không có bất cứ một cảm giác nào là sự xa cách cả.
Giống như là sự đồng cảm giữa phụ nữ với nhau trong cuộc sống.
Tôi muốn nhân cơ hội này gửi lời chào tới tất cả những người phụ nữ ở đất nước các bạn.
Các nữ quân nhân Việt Nam, các bạn thật mạnh mẽ và nhiệt huyết.
Chưa đầy 3 tuần nữa, Việt Nam sẽ tham gia phiên đối thoại về báo cáo quốc gia UPR.
Chu kỳ 4 tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc ở Geneva, Thụy Sĩ.
Những cái tên quen thuộc cũng đã công khai kế hoạch chống phá Việt Nam.
Nhưng với tinh thần luôn dành sự quan tâm xuyên suốt đến tiến trình UPR nói riêng.
Và bảo đảm quyền con người nói chung. Chúng ta kiên quyết bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ.
Chúng tôi hoàn toàn tin tưởng rằng cái phiên đối thoại sẽ diễn ra.
Cởi mở, mang tinh thần hợp tác và cũng đảm bảo tính nghiêm túc và tính cầu thị.
Để làm sao trong cái cơ chế định kỳ rà soát, định kỳ phổ quát của giai đoạn tới.
Thì chúng ta sẽ thực hiện các khuyến nghị còn tốt hơn chỉ kỳ 4 này.
Với tinh thần thẳng thắn, cầu thị, Việt Nam lắng nghe.
Luôn chấp thuận những cái ý kiến của các nước, các tổ chức quốc tế.
Những cái khuyến nghị của họ mà giúp cho Việt Nam nhìn nhận những cái mặt còn hạn chế.
Để có cái hướng khắc phục nhằm đảm bảo tốt hơn quyền con người trong thời gian tới.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng phản ứng rất rõ ràng những cái khuyến nghị mà lợi dụng vào đó.
Để can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam, để vu cáo, để xuyên tạc Việt Nam.
Vi phạm dân chủ nhân quyền mà căn cứ là dựa trên những thông tin sai lệch.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký chỉ thị số 12 về các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Chỉ thị nêu rõ.
Xã hội của nước ta 3 tháng đầu năm 2024 tiếp tục phục hồi tích cực.
Đạt nhiều kết quả đáng khích lệ, tạo tiền đề quan trọng để phấn đấu hoàn thành thắng lợi.
Các mục tiêu, chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội của cả năm 2024.
Để khắc phục những tồn tại hạn chế, phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu chỉ tiêu trong năm 2000.
Nhất là chỉ tiêu về tăng trưởng, kiểm soát lạm phát. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng.
Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương.
Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung vào các nhiệm vụ giải pháp cụ thể.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương theo dõi sát diễn biến tình hình quốc tế, khu vực.
Việc điều chỉnh chính sách của các nền kinh tế, các đối tác lớn, nhất là chính sách về tiền tệ.
Tài khóa, thương mại, đầu tư, nắm chắc tình hình thị trường, cân đối cung cầu, giá cả hàng hóa.
Để có giải pháp phù hợp, hiệu quả, ổn định thị trường giá, nhất là đối với xăng dầu.
Các hàng hóa thiết yếu, nhà ở và lương thực thực phẩm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương khẩn trương phân bổ chi tiết kế hoạch đầu tư vốn.
Ngân sách nhà nước năm 2024 theo đúng quy định, không để tiếp tục chậm trễ, bảo đảm có trọng tâm trọng điểm.
Không giàn trải, phù hợp với khả năng thực hiện, giải ngân và đúng quy định của pháp luật về đầu tư công.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, cơ quan địa phương chú trọng phát triển thị trường trong nước.
Tăng cường xúc tiến thương mại, kích cầu tiêu dùng trên địa bàn, tích cực hưởng ứng cuộc vận động người Việt Nam.
Ưu tiên dùng hàng Việt Nam, thúc đẩy phân phối hàng hóa qua nền tảng số thương mại điện tử.
Đồng thời khẩn trương triển khai các giải pháp đẩy mạnh xuất khẩu, nhất là đối với các thị trường lớn.
Tiềm năng, phát huy hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận thương mại đã ký kết.
Thủ tướng giao các bộ, cơ quan địa phương thực hiện tốt công tác an sinh xã hội.
Quan tâm hỗ trợ kịp thời người có công, đối tượng chính sách, tổ chức triển khai quyết liệt hiệu quả phong trào thi đua.
Xóa nhà tạm, nhà rột nát, hoàn thành mục tiêu đề ra trên cả nước trong năm 2020.
Ngân hàng Nhà nước vừa hủy thông báo đấu thầu vàng miếng dự kiến diễn ra ngày hôm nay 22 tháng 4.
Do không có đủ số lượng thành viên đăng ký dự thầu và chuyển tiền đặt cọc đúng quy định.
Để tiếp tục thực hiện quyết liệt giải pháp đấu thầu vàng bán vàng miếng tăng cung ra thị trường.
Ngân hàng Nhà nước sẽ triển khai đấu thầu vàng miếng vào 10 giờ sáng mai, ngày 23 tháng 4.
Ngân hàng Nhà nước đã thông báo rộng rãi đến các tổ chức tín dụng và doanh nghiệp đủ điều kiện.
Để đăng ký dự thầu và đặt cọc ngay trong hôm nay, ngày 22 tháng 4.
Được biết, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu lần này là 16.800 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 14 lô, tương đương 1.400 lượng.
Khối lượng đấu thầu tối đa một thành viên được phép đặt thầu là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Loại vàng miếng đưa ra đấu thầu là vàng miếng SJC được Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Tỷ lệ đặt cọc là 10%, giá tham chiếu đặt cọc là 81,80 triệu đồng một lượng.
Như vậy, đây là phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên diễn ra sau 11 năm, vào tháng 3 năm 2000.
Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện 76 phiên đấu thầu vàng miếng để ổn định nguồn cung cho thị trường vàng.
Cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Yêu cầu tăng cường các giải pháp phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm 2024.
Theo đó, các sở giao thông vận tải cũng có trách nhiệm chỉ đạo lực lượng thanh tra.
Tăng cường công tác kiểm tra giám sát trên các tuyến đường xảy ra hiện tượng.
Nhiều xe dù bến cóc, xe quá tải hoạt động để kịp thời ngăn chặn, xử lý vi phạm theo quy định.
Đặc biệt doanh nghiệp vận tải không tăng giá cước hoặc có thì phải đáp ứng các biện pháp bình ổn giá cước vận tải.
Theo chỉ đạo của chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Ưu đãi về giá vé cho những người có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, khuyết tật.
Bên cạnh đó, phối hợp với lực lượng chức năng trong kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện.
Người điều khiển phương tiện, công bố rộng rãi số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông, kịp thời chỉ đạo phối hợp với các cơ quan chức năng để giải quyết, khắc phục các sự cố, tai nạn xảy ra.
Cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn có chiều dài 88 km đi qua hai tỉnh Quảng Ngãi và Bình Định.
Đây là đoạn cao tốc có tổng vốn và quy mô lớn nhất trong 12 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2.
Vướng mắc lớn nhất hiện nay là trên tuyến đó là tỉnh Quảng Ngãi chưa bàn giao đủ mặt bằng cho các đơn vị thi công.
Việc không có mặt bằng sạch để thi công liên hoàn khiến cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn khó hoàn thành nhiệm vụ giải phóng mặt bằng trước ngày 30 tháng 4.
Km 0+800 thuộc gói thầu XL1 qua xã Nghĩa Kỳ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi là điểm đầu của toàn tuyến, đường găng quan trọng của dự án.
Vị trí này được thiết kế xây dựng cầu vượt nối cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn với cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Nhưng các đơn vị thi công vẫn chưa được bàn giao đầy đủ mặt bằng.
Hiện vẫn còn hàng chục hộ dân chưa thống nhất nhận tiền bồi thường.
Gần 100 nhà dân chưa được tháo rỡ di rời.
Mặt bằng chưa được giải phóng, không có đường tiếp cận thi công dự án.
Do vậy gần 3,3 km đầu tuyến cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn này đang chậm tiến độ.
Mặt bằng thì có những điểm mà các mặc dù là địa phương thì.
Cũng đã rất là cố gắng nhưng mà cũng còn nhiều cái điểm là phức tạp, khó khăn.
Đặc biệt là cái điểm đầu tuyến ở cái khu vực của huyện Nghĩa Kỳ là cái điểm kết nối với cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Thì là bây giờ là cũng chưa xử lý được, cho nên là cái đấy là một cái điểm găng về tiến độ rất là lớn.
Cao tốc Quảng Ngãi Hoài Nhơn có chiều dài 88 km.
Hiện cả ba gói thầu trên tuyến đều được tổ chức thi công 3 k.
Với 43 mũi thi công.
Có 3.200 nhân sự thiết bị được huy động trên công trường.
Đến nay, tổng khối lượng thực hiện của dự án đạt khoảng 22.
Nhiều điểm được giao mặt bằng sớm như đoạn qua xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành.
Các đơn vị thi công đã bắt đầu cấp phối đá dăm để chuẩn bị cho việc thảm nhựa.
Hai trong số ba hầm trên tuyến đã được đào thông.
38 trên 77 cầu đang được thi công đắp nền đường trên tuyến đến nay đã đạt 3,3 trên 12,1 triệu mét khối.
Khó khăn lớn nhất là hiện nay trên tuyến vẫn còn gần 20 vị trí chưa được giải phóng xong mặt bằng.
Đều là các vị trí đường găng tiến độ của dự án.
Hầm chui dân sinh là những công trình cần phải ưu tiên để thi công, là cái điểm găng của tiến độ.
Hiện nay tập trung để chúng ta hoàn thành trước.
Để tập trung khi hoàn thành thì chúng ta với tập trung đắp các cái công trình và khối lượng đắp các đường đầu cầu là rất lớn.
Và thứ hai nữa là các cái điểm nghẽn này nó là cái điểm để cần chúng ta giải phóng để chúng ta thông cái tuyến công vụ.
Để chúng ta vận tải các cái vật tư vật liệu.
Rất mong là Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục phối hợp với chủ đầu tư, với nhà thầu để giải quyết các hộ dân còn lại.
Để bàn giao 100% mặt bằng cho nhà thầu trước 30 tháng 4 theo cái cam kết của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sớm giải quyết cho nhà thầu những mỏ vật liệu mà nhà thầu trình bổ sung.
Đã hoàn thiện hồ sơ qua Sở Tài nguyên Môi trường để nhà thầu có cơ sở làm việc với địa phương, làm việc với người dân.
Để công tác giải phóng mặt bằng cao tốc Quảng Ngãi Hòa Nhơn hoàn thành trước ngày 30 tháng 4.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các hộ dân còn lại khẩn trương chấp nhận phương án đền bù.
Đồng thuận, hợp tác với cơ quan chức năng để không phải áp dụng biện pháp mạnh khi giải phóng mặt bằng dự án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà.
Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý.
Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Ngày 21 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội, trợ lý Chủ tịch Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo quy định tại khoản 4 điều 358 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các lệnh, quyết định nêu trên.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các lệnh, quyết định này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can.
Sai phạm tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa phá thành công chuyên án làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả liên tỉnh, bắt nhiều đối tượng liên quan, thu giữ số tiền giả đặc biệt lớn.
Đầu tháng 3, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hậu Giang tiếp nhận hồ sơ từ Công an huyện Vị Thủy về việc có hai thanh niên đến một cửa hàng tạp hóa trên địa bàn mua hàng trả bằng tiền, nghi là tiền giả.
Bị hại không cung cấp được đặc điểm nhận dạng của đối tượng nên quá trình điều tra xác minh gặp rất nhiều khó khăn.
Từ đặc điểm mà bị hại cung cấp, từ các kết quả bị hại cung cấp thì chúng tôi đối chiếu với thủ đoạn hoạt động lưu hành tiền giả của các đối tượng.
Nhắm đến là các tiệm tạp hóa nhỏ lẻ, người lớn tuổi. Thời gian hoạt động là vào sáng sớm và chiều muộn. Căn cứ vào kết luận giám định, tờ tiền mà bị hại cung cấp xác định đó là tiền giả.
Từ đó, chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo phòng, tham mưu ban giám đốc công an tỉnh, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ có liên quan phối hợp để điều tra xác minh làm rõ.
Qua xác minh và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, chưa đầy 24 giờ đồng hồ, cơ quan điều tra xác định được hai thanh niên sử dụng tiền giả mua hàng là Huỳnh Hoàng Đức Anh sinh năm 2003 và Cao Nhất Ý sinh năm 2007 cùng trú ở xã Vị Đông, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Đây là hai đối tượng có liên quan nhóm tội phạm về tiền giả liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã bắt giữ Đức Anh và Nhất Ý.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh bắt khám xét nơi ở đối với Trần Thẩm Linh sinh năm 2000 tại phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, thu giữ tổng cộng hơn 600 triệu đồng tiền giả thành phẩm và chưa thành phẩm loại 500.000 đồng, cùng nhiều máy móc vật dụng liên quan đến hành vi làm tiền giả.
Qua đấu tranh bước đầu, Linh khai nhận làm tiền giả từ tháng 1 năm 2024, sau đó đăng bán trên mạng xã hội với giá 1 triệu đồng tiền thật, lấy 4 triệu đồng tiền giả và đã bán được 160 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng cho một số đối tượng, trong đó có Hoàng Đức Anh.
Nhưng hàng loạt nông sản của Việt Nam đang trở thành hàng hot trên thị trường quốc tế so với số lượng và giá cả tăng mạnh.
Theo đó, trong các mặt hàng nông sản xuất khẩu, giữa ngôi vương xuất khẩu đầu tiên phải kể đến sầu riêng.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong quý 1 năm 2024, kim ngạch xuất khẩu sầu riêng đạt 254 triệu đô la Mỹ, tăng 66%.

Giá trị xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc chiếm tới 98% trong tổng kim ngạch xuất khẩu sầu riêng của Việt Nam.
Như vậy, chỉ chưa đầy 2 năm, sầu riêng Việt Nam tạo được bước tiến lớn tại thị trường hơn 1,4 tỷ dân.
Chưa dừng lại, vị trí ngôi vương này có thể còn duy trì lâu dài vì sầu riêng Việt Nam có lợi thế sản lượng dồi dào, thu hoạch trái vụ quanh năm.
Đặc biệt khi vào vụ không bị cạnh tranh với sầu riêng Thái Lan, thời gian vận chuyển nhanh và giá thành cạnh tranh.
Nếu như sầu riêng đang giữ ngôi vương xuất khẩu sang Trung Quốc, thì cà phê xuất khẩu sang các nước châu Âu đang được ví như thời hoàng kim sau hơn 30 năm xuất ngoại.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, quý 1 năm nay, xuất khẩu cà phê đạt 800.000 tấn, trị giá gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, tăng lần lượt 44,4% và 54,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với giá hiện nay, theo các chuyên gia, ngành cà phê sẽ đạt kim ngạch xuất khẩu 5 tỷ usd trong năm 2025.
nhiều doanh nghiệp xuất khẩu đánh giá
Đây là mức kim ngạch xuất khẩu cao nhất trong những năm qua nhờ giá cà phê thế giới tăng cao.
Trong đó thị trường Đức dẫn đầu nhập khẩu cà phê Việt Nam, tiếp theo là Ý và Tây Ban Nha là thị trường lớn thứ ba.
Hiện mỗi tấn cà phê xuất khẩu có giá trên dưới 4.000 usd và giá cà phê nội địa là trên dưới 100.000 đồng trên 1 kg.
Theo các chuyên gia, với tình hình giá thị trường như hiện nay thì kim ngạch xuất khẩu 5 tỷ đô la Mỹ của ngành cà phê trong năm 2024 chắc chắn đạt được.
Bộ Thông tin Truyền thông, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cùng hơn 500 doanh nghiệp, tập đoàn công nghệ đã quy tụ để khai mạc diễn đàn triển lãm quốc tế đô thị thông minh châu Á năm 2000.
Sự kiện năm nay lấy chủ đề Công nghệ số và công nghệ xanh trong phát triển đô thị thông minh.
Quy mô Smart City Asia năm 2024 gồm 800 gian hàng trưng bày với hơn 500 doanh nghiệp đến từ nhiều quốc gia với nhiều chủ đề chính như.
các công nghệ và giải pháp ứng dụng cho các doanh nghiệp
Trong đô thị thông minh, nhà ở thông minh, CCTV, IoT, công nghệ chất bán dẫn, tài chính, thanh toán thông minh, tòa nhà thông minh, chiếu sáng thông minh, năng lượng xanh, công nghệ xanh trong sản xuất thông minh, robot.
Triển lãm hướng đến mục tiêu tạo tiền đề thúc đẩy các quan hệ hợp tác công, tư trong việc triển khai các dự án thành phố thông minh.
Chính vì vậy, tại triển lãm sẽ diễn ra diễn đàn với các chuyên đề chính như.
Chiến lược đô thị thông minh với định hướng phát triển xanh và bền vững.
Các giải pháp công nghệ cho cuộc sống thông minh.
Các ứng dụng IoT trong đô thị thông minh theo định hướng phát triển xanh.
Đây là cơ hội rất lớn cho các cơ quan quản lý nhà nước, các địa phương, các chuyên gia và cộng đồng doanh nghiệp cùng trao đổi.
Thảo luận về những vấn đề, giải pháp trong phát triển đô thị thông minh, bền vững.
Diễn đàn cũng mở ra cơ hội hợp tác giữa các địa phương trong nước của Việt Nam.
Với các doanh nghiệp trong nước, quốc tế về phát triển đô thị thông minh, thành phố thông minh.
Triển lãm quốc tế công nghệ và thiết bị chiếu sáng LED, OLED và bản quảng cáo KTS Lactec Asia năm 2022.
Cũng diễn ra trong khuôn khổ Smart City.
Các doanh nghiệp sẽ giới thiệu những công nghệ mới nhất, các hạng mục màn hình quảng cáo kỹ thuật số.
Giải pháp màn hình, các thiết bị thông minh, các hạng mục chip điện tử dành cho chiếu sáng thông minh và tiết kiệm điện năng.
Giới trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh đang có xu hướng tìm những quán cà phê vừa ngồi thưởng thức cà phê.
Vừa được ngắm máy bay và những quán cà phê view máy bay đang được các bạn trẻ săn lùng.
Và không gì có thể thú vị hơn khi vừa được thư giãn vừa tận hưởng những khoảnh khắc độc đáo này.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có rất nhiều quán cà phê với đủ phong cách khác nhau để khách hàng lựa chọn theo sở thích.
Nhưng quán cà phê có view máy bay, ngồi uống cà phê ngắm máy bay cất cánh, hạ cánh thì không nhiều.
Chỉ tập trung ở một số khu vực hoặc đoạn đường nhất định và đáp ứng nhiều yếu tố.
Quán gần sân bay, ở trên tầng cao hoặc sân thượng, có vị trí tầm nhìn đúng hướng máy bay cất cánh hoặc hạ cánh.
Vì cần nhiều yếu tố nên quán cà phê có view máy bay khá ít ỏi và khó tìm.
Chỉ những người có cùng sở thích truyền tay nhau mới biết được.
Khu vực tập trung nhiều quán cà phê view máy bay là một số tuyến đường ở quận Tân Bình và quận Gò Vấp.
Có quán khách có thể ngắm máy bay bay ngang qua rất gần, có quán được nhìn cả máy bay hạ cánh.
Có quán được ngắm máy bay từ xa bay đến cả một quãng đường dài trong tầm mắt.
Và khách đến những quán này đều có chung sở thích là thích ngắm máy bay.
Cái quán mà cà phê ở gần sân bay như thế này thì nó rất là thoáng.
Nhìn ra ngoài kia thì nó gọi là nó không có quá là xô bồ như là những cái quán cà phê mà nằm trong những cái đường lớn của thành phố.
Mình ngồi nó cũng gọi là giải tỏa tâm trạng.
Mấy hôm căng thẳng mình ra đây mình ngồi nó có gió nó thổi thì mát, nó thoải mái.
Nhìn máy bay gần hơn thấy nó cũng vui.
Bình thường trong thành phố ít lắm, ít thấy máy bay bay.
Giờ ngồi ở đây mình thấy bay đi lên đi xuống mình thấy vui thôi.
Nằm trong dãy quán có view máy bay nằm trên đường Nguyễn Văn Công, phường 3, quận Gò Vấp.
Quán cà phê này được thiết kế độc đáo với không gian.
Phòng kín mát mẻ cho các bạn thích có không gian yên tĩnh và không gian mở ngoài trời cho những tín đồ thích ngắm máy bay.
Thời gian từ 17 giờ mỗi ngày hoặc vào cuối tuần thì quán rất đông khách đến uống cà phê thư giãn và ngắm máy bay ngang qua.
Một quán có tên khác là cà phê ngắm máy bay nằm trên đường Quang Trung, quận Gò Vấp.
Quán nằm trên sân thượng của nhà cao tầng và có view ngắm máy bay đúng chất.
Thu hút rất đông tín đồ đam mê máy bay ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Ngồi ở quán, mọi người được ngắm máy bay từ xa bay ngang qua và hạ cánh xuống sân bay.
Một phiên máy bay độc nhất vô nhị tạo nên thương hiệu của quán cà phê ngắm máy bay.
Không chỉ khách đến quán đều yêu thích máy bay mà cả người chủ quán cũng có niềm đam mê rất lớn với máy bay. Đây là cái quán này có một cái view rất đẹp, thì quyết định là tới đây để em.

Tại thành phố Hồ Chí Minh được ngồi ở quán cà phê mát mẻ ngắm máy bay bay lượn thường xuyên.
Không chỉ các bạn trẻ mà khách đến những quán cà phê view máy bay đều có chung cảm nhận là cảm thấy thư giãn.
Thoải mái, nhẹ nhàng sau một ngày làm việc căng thẳng.
Hình ảnh bay qua rất đẹp của chiếc máy bay cho mỗi người thêm yêu quý hơn cảnh đẹp của quê hương đất nước mình.
Cục Hàng không Việt Nam vừa cho biết thống kê tình hình đặt chỗ của các hãng hàng không trên các đường bay nội địa.
Trong dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 cho thấy.
Tỷ lệ đặt chỗ của các đường bay xuất phát từ đầu thành phố Hồ Chí Minh đều đang ở mức cao.
Tỷ lệ đặt chỗ đã tăng rất nhanh so với cách đây một tuần.
Theo đó, trong ngày nghỉ chính thức đầu tiên 27 tháng 4.
Tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay tp hcm đến các địa phương đa phần đã đạt mức trên 75%.
Một số đường bay có tỷ lệ đặt chỗ đã đạt trên 90% đến 100%, kể cả chiều đi và ngược lại.
Như Huế, Quy Nhơn, Thành phố Hồ Chí Minh Đà Lạt, Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc, Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết tỷ lệ đặt chỗ trên các đường bay nội địa kết nối đến Điện Biên đang ở mức cao.
Xuyên suốt cả kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và dự báo sẽ tiếp tục duy trì trong những ngày kế tiếp.
Hiện tại, Vietnam Airlines và Vietjet Air đang khai thác đường bay kết nối Thành phố Hồ Chí Minh với Điện Biên.
Trong đó, để đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách đến với Điện Biên trong dịp lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Vietnam Airlines sẽ khai thác 3 chuyến bay mỗi ngày đi Điện Biên và ngược lại trong thời gian từ ngày 3 tháng 5 đến ngày 8 tháng 5.
Tăng gần gấp đôi so với lịch bay hiện tại.
Tương tự, Vietjet cũng tăng gấp đôi tần suất bay giữa thành phố Hồ Chí Minh tới Điện Biên lên 28 chuyến bay trên một tuần từ ngày 3 đến ngày 11 tháng.
Nền tảng Booking.com vừa thống kê 75% du khách Việt đang tìm kiếm những điểm đến mát.
Mẻ nhằm thoát khỏi cơn nóng khi nhiệt độ trung bình ngày một tăng.
Trong khi đó thì tour về biển xanh cát trắng cũng chưa bao giờ là hết nóng khi kỳ nghỉ lễ dài ngày đang cận kề.
Báo cáo mới nhất của ứng dụng đặt phòng này thông qua nghiên cứu theo dõi các lượt tìm kiếm trong khoảng thời gian từ 17 tháng 3 đến ngày 6 tháng 4.
Với ngày nhận phòng từ 26 tháng 4 đến 1 tháng 5 cho thấy nhu cầu chọn Đà Lạt gia tăng đột biến trong lượt tìm kiếm.
Những điểm đến mát mẻ nhằm thoát khỏi cơn nóng khi nhiệt độ trung bình ngày một tăng cũng thiên về những địa điểm gần biển.
Có tới 82% du khách trong nước bày tỏ sự ưu ái đối với những địa điểm cận thủy.
Xu hướng này phần nào lý giải sự thống trị của các địa điểm ven biển trong danh sách những điểm đến trong nước được tìm kiếm nhiều nhất.
Đứng thứ hai trong danh sách khách Việt Nam quan tâm nhất là Đà Nẵng, thành phố nổi tiếng với những bãi biển quyến rũ và đời sống về đêm nhộn nhịp.
Các điểm đến còn lại bao gồm Nha Trang, Bà Rịa Vũng Tàu, Thành phố Hồ Chí Minh, Hội An, Huế, Phan Thiết, Mũi Né.
Qua khảo sát, vẫn có nhiều doanh nghiệp chuẩn bị được sản phẩm du lịch 3, 4 đến 5 ngày để phục vụ nhu cầu du lịch trong và ngoài nước của du khách và cả những sản phẩm dài ngày.
Các doanh nghiệp cho biết trước đây trong tour ngày đa phần thu hút khách trung niên.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhóm du khách trẻ tham quan ngày càng đông, cho thấy sức hút các sản phẩm tour nội đô.
Đặc biệt tour nội đô xe buýt 2 tầng hay buýt đường sông thu hút số lượng lớn du khách trong và ngoài nước tham quan bởi tính hấp dẫn và mới lạ.